Chiều nay 23 tháng 9, trên địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một xưởng sản xuất hàng gia dụng.
Đám cháy với cột khói bốc cao hàng trăm mét, vụ cháy không có thương vong nhưng gây thiệt hại lớn về tài sản.
Đám cháy bùng phát vào khoảng 13 h 30 chiều 23 tháng 9 tại xưởng chuyên sản xuất cây lau nhà, thảm vải lau chân trên đường Vườn Lài, quận 12.
Mặc dù trời có mưa nhưng do nhà xưởng chứa toàn vật liệu dễ cháy như nhựa, vải, ni lông nên đám cháy nhanh chóng bùng lên dữ dội.
Cột khói đen ngùn ngụt bốc cao hơn trăm mét khiến từ xa nhiều cây số, từ các quận huyện trung tâm cũng nhìn thấy rõ.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 điều động 10 xe chuyên dụng và hàng chục chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy từ nhiều hướng.
Đến gần 15 giờ chiều cùng ngày, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Do địa điểm cháy nằm trong khu dân cư với nhiều nhà cao tầng nên lực lượng cứu hỏa tiếp tục phun nước lại nguội hẳn hiện trường, ngăn không để cháy lại.